Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Tết Nguyên đán đang đến rất gần, khi người người nhà nhà mong chờ một mùa xuân sum họp đoàn viên cùng gia đình.
Thì lực lượng công an vẫn ngày đêm thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Và trong khi làm nhiệm vụ, lại một đồng nghiệp nữa của chúng tôi hy sinh.
Đó là Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng Công an xã Tòng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Vào chiều ngày 17 tháng 1, tổ công tác công an xã Tòng Sành gồm 4 đồng chí.
Do Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng công an xã làm tổ trưởng.
Tiến hành tuyên truyền, vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tại hai gia đình ông Hoàng Thông Sài và Hoàng Láo Kiếu, thôn Xéo Tòng Sành, xã Tòng Sành.
Kết quả gia đình ông Kiếu đã tự giác giao nộp một khẩu súng kíp, một nòng súng kíp.
Vào khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực lán sử dụng để trông coi nương rẫy của gia đình ông Sài.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện một khẩu súng kíp giấu trong bụi cây gần lán.
Đại úy Bùi Văn Đức trực tiếp thu giữ khẩu súng trên, nhưng do bên trong súng có đạn gây nổ.
Làm đồng chí bị thương tại vùng bụng và ngực.
Đại úy Bùi Văn Đức được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Và Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, tuy nhiên đã hy sinh vào hồi 21 h 50 phút cùng ngày.
Cảm thông, chia sẻ với mất mát lớn lao đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Và gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.
Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, cấp ủy, chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể huyện Bát Sát và nơi cư trú, lãnh đạo công an tỉnh, công an các đơn vị địa phương.
Và nhiều người thân, bà con lối xóm đã đến thăm hỏi, chia buồn với gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.
Tin an ninh trật tự.
Liên quan đến việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đang điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra vào năm 2022 tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã thi hành lệnh khởi tố bắt tạm giam đối với hai bị can.
Hôm nay tại hai huyện Chợ Đồn và Na Rì, cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can tại công ty này.
Quá trình mở rộng điều tra ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét nơi ở đối với Dương Quý Hải, trú tại huyện Nari và Triệu Đức Văn, trú tại huyện Trợ Đồn.
Đây là hai giáo viên dạy lái xe tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn.
Hai đối tượng này bị khởi tố để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc liên quan đến hoạt động đào tạo, sát hạch lái xe ô tô trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện 252 trường hợp vi phạm, phạt tiền 780 triệu đồng.
Đây là con số thống kê sau một tuần ra quân tuần tra kiểm soát liên tuyến bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên tuyến quốc lộ 1 của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị.
Cụ thể, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 1 năm 2024, tổ kiểm tra gồm các đơn vị Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Phòng điều lệnh thuộc Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Giao thông và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Quảng Trị đã bố trí 62 ca tuần tra kiểm soát với 497 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Tiến hành kiểm soát 1.452 phương tiện, qua đó phát hiện 252 trường hợp vi phạm, tước giấy phép lái xe 106 trường hợp, tạm giữ 62 phương tiện, phạt tiền 780 triệu đồng.
Trong đó 53 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 121 trường hợp vi phạm tốc độ, một trường hợp vi phạm quá khổ và 77 trường hợp vi phạm các quy định khác.
Số liệu vi phạm nói trên cho thấy, mặc dù các cơ quan chức năng đã rất nỗ lực trong tuyên truyền xử lý vi phạm, nhưng việc chấp hành của nhiều người tham gia giao thông vẫn chưa thực sự nghiêm túc và tự giác.
Trong thời gian tới, các lực lượng sẽ tiếp tục bố trí tuần tra kiểm soát liên tuyến trên tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh, tuyến quốc lộ 9, đường Hồ Chí Minh nhánh đông trong suốt thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương, sinh năm 1980, trú tại quận 1 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.

Nhận được đơn tố cáo, Nguyễn Tấn Phương có hành vi chiếm đoạt số tiền 4,5 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Sau khi tiếp nhận tố giác, cơ quan điều tra đã tập trung thu thập tài liệu chứng cứ, tiến hành triệu tập các đối tượng có liên quan để làm rõ.
Tuy nhiên Phương bỏ trốn. Đến nay kết quả điều tra xác định, vào đầu năm 2018, Phương đưa ra thông tin gian dối với một người đàn ông có nhu cầu mua nhà.
Rằng Phương là chủ sở hữu căn nhà số 42 Huỳnh Tịnh Của, phường 8, nay là phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh và muốn bán với giá 60 tỷ đồng.
Để làm tin, Phương đưa cho người này giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất giả, thể hiện Phương đứng tên chủ sở hữu căn nhà trên.
Nên người này đã đồng ý mua. Ngày 2 tháng 11 năm 2018, Phương lập một hợp đồng đặt cọc số tiền 4,5 tỷ đồng.
Về việc mua bán căn nhà trên. Trong thời gian 15 ngày kể từ ngày ký hợp đồng.
Phương có trách nhiệm làm thủ tục sang tên chủ sở hữu thì người mua sẽ trả số tiền 45,5 tỷ đồng, còn lại 10 tỷ đồng người mua sẽ thanh toán khi hai bên ký giấy mua bán tại phòng công chứng.
Đồng thời cùng ngày, hai bên ký kết thêm một vi bằng thể hiện Phương đã nhận số tiền 4,5 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên thì Phương bỏ trốn.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thực hiện đợt cao điểm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm dịp Tết Nguyên đán.
Các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Giang đã tăng cường kiểm tra chất lượng sản phẩm tại các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Nhằm tuyên truyền, hướng dẫn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Những cơ sở kinh doanh sản phẩm thịt, cá, bánh kẹo là những địa điểm được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang.
Tăng cường kiểm tra trong những ngày đầu của đợt cao điểm.
Hoạt động này diễn ra đồng loạt trên phạm vi toàn tỉnh Bắc Giang. Phòng Cảnh sát Kinh tế đã chỉ đạo lực lượng chuyên môn tăng cường công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình, phát hiện những vi phạm và xử lý nghiêm theo.
Và đồng thời có sự phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nhận thức được những nguy hại của cái vấn đề thực phẩm đối với sức khỏe con người cũng như đảm bảo cái quyền lợi người tiêu dùng. Tại cửa hàng kinh doanh tiện ích 24/7 của bà Lê Thị Nguyệt có địa chỉ tại xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 650 mặt hàng là bánh kẹo, thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở này cho biết đã thu mua hàng hóa trôi nổi trên thị trường đưa vào tiêu thụ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành.
Biên bản và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 triệu đồng.
Chúng tôi đã tập trung tuyên truyền và kiểm tra xử lý một số cơ sở kinh doanh có dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm.
Quá trình kiểm tra thì đã phát hiện một số cơ sở kinh doanh có dấu hiệu vi phạm.
Điển hình là cơ sở kinh doanh tiện ích 24/7.
Quá trình kiểm tra thì cơ sở kinh doanh có vi phạm về kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, nhập lậu.
Còn đây là cửa hàng kinh doanh hải sản tươi sống có địa chỉ tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Đoàn kiểm tra đã phát hiện một số vi phạm về an toàn thực phẩm như kho đông lạnh thực phẩm không đảm bảo vệ sinh.
Một số thực phẩm không có nhãn mác, cơ sở vi phạm đã bị lập biên bản và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình tôi buôn hải sản tươi sống nhưng tôi sắp xếp đồ nó chưa được ngăn nắp.
Thì bên quản lý thị trường mà bên an toàn thực phẩm có nhắc nhở tôi.
Tôi cũng cố gắng là làm sạch sẽ và để mang những cái thực phẩm ngon đến người tiêu dùng.
Từ đợt cao điểm đến nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Và Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh tích cực kiểm tra an toàn thực phẩm đối với hơn 150 cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tiêu hủy gần 5 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tạm giữ hơn 7.000 thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, bánh kẹo không có nguồn gốc xuất xứ, nhập lậu.
Xử lý hành chính 35 vụ với tổng số tiền hơn 200 triệu đồng. Trong đợt cao điểm, Chi cục Chăn nuôi Thú y phối hợp tăng cường phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh để kiểm tra, kiểm soát việc kinh doanh, buôn bán, bảo quản, vận chuyển các sản phẩm thực phẩm liên quan đến nguồn gốc động vật. Qua kiểm tra thì cũng phát hiện các lỗi chủ yếu là như thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Thực phẩm bảo quản không đảm bảo điều kiện vệ sinh thú y, thực phẩm bẩn, qua đó cũng có phần làm ngăn chặn thực phẩm không đảm bảo an toàn đối với người dân và đảm bảo cái sức khỏe cho cộng đồng.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Mà hơn hết là ý thức chấp hành nghiêm pháp luật của các cơ sở sản xuất kinh doanh.

Thực phẩm sạch an toàn mới tạo nên uy tín và thương hiệu của chính mình.
Bên cạnh đó, mỗi người hãy là người tiêu dùng thông thái trong cuộc đấu tranh đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Văn Huy, sinh năm 1998, trú tại xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quang Ninh, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại khu phố 1, thị trấn Ngọc Lặc, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có.
Sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.